Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, mới đây, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra ở Tuyên Quang đã cướp đi sinh mạng của 5 người, đang khiến cho dư luận vô cùng xôn xao. Là nhân chứng của sự việc, ông Đỗ Xuân Thắng, trú tại xã Tứ Quận, huyện Yên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lúc này, chiếc thùng container đổ nghiêng đè vào nửa chiếc ô tô khách, đồ đạc vương vãi ra ngoài.
Theo ông Thắng, ngay sau đó người dân xung quanh gọi xe cấp cứu và hỗ trợ những nạn nhân gặp nạn tại hiện trường.
Còn bà Ngô Thị Toàn, người dân sinh sống gần nơi xảy ra tai nạn cho biết, khu vực này là điểm đen giao thông hay xảy ra tai nạn.
Cách đây 4 ngày cũng có vụ tai nạn, may mắn hai nạn nhân chỉ bị thương.
Cũng theo bà Toàn, người dân địa phương mong tuyến đường này được mở rộng ra, nắn thẳng lại.
Sẽ hạn chế được tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3, lái xe Phan Văn Quý sinh năm 1983 ở huyện Bắc Quang, Hà Giang.
Khi đi đến xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, xe khách va chạm với xe container biển số 15C 07526 kéo theo rơ móc biển số 15R.
Vụ tai nạn khiến 5 người tử vong tại chỗ, 2 nam 3 nữ, 10 người bị thương được đưa đi cấp cứu, trong đó có tài xế xe khách.
Tại hiện trường, cả hai phương tiện hư hỏng nặng, lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chất ma túy với hai tài xế nhưng không phát hiện vi phạm.
Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân ban.
Đầu do xe container đi đến đoạn đường cong, tài xế không làm chủ tốc độ, đánh lái sang trái dẫn đến va chạm với xe khách đang đi chiều ngược lại.
Theo thông tin từ dữ liệu đăng kiểm, xe khách biển kiểm soát 23F 00058 nhãn hiệu Trameco sản xuất năm 2020 tại Việt Nam có niên hạn sử dụng đến năm 20.
Đây là xe.
Khách có giường nằm từng thay đổi kết cấu xe và được nghiệm thu.
Xe được đăng kiểm lần gần nhất ngày 7 tháng 6 năm 2023 tại trung tâm đăng kiểm 2301S Hà Giang, có hạn đăng kiểm đến hết ngày 6 tháng 6 năm 2024.
Trong khi đó, xe container mang biển kiểm soát 15C07526 nhãn hiệu Freightliner, sản xuất năm 2003 tại Mỹ, niên hạn sử dụng đến 2024.
Chủ phương tiện là công ty cổ phần dịch vụ thương mại và vận tải Thùy Dương, địa chỉ tại Lê Trân, Hải Phòng.
Lần đăng kiểm gần nhất của xe container là ngày 16 tháng 10 năm 2023 tại trung tâm đăng kiểm 1506D Hải Phòng.
Hạn đăng kiểm đến ngày 15 tháng 4 năm 2024. Như vậy, thời điểm xảy ra tai nạn, cả hai phương tiện đều còn hạn kiểm định.
Cũng liên quan đến tin tức giao thông mới nhất, sáng ngày 5 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Cơ quan điều tra đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Võ Duy Tâm, sinh năm 1980.
Trú tại tp hcm để điều tra về hành vi lái xe gây tai nạn khiến cho hai học sinh tử vong.
Tài xế Võ Duy Tâm được xác định là người điều khiển xe khách mang biển kiểm soát 51B 30745 của nhà xe Phương Trang.
Gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào trưa ngày 3 tháng 3, làm hai học sinh tử vong.
Theo cơ quan điều tra, vào khoảng 12 giờ trưa ngày 3 tháng 3, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B 30745 do tài xế Võ Duy Tâm điều khiển.
Trên xe chở 16 hành khách.
lưu thông theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khi đến km 1787 690 trên đường Hồ Chí Minh, tài xế Võ Duy Tâm bất ngờ điều khiển xe khách lấn làn sang bên trái.
Để vượt một xe container đang lưu thông phía trước nên đã tông trực diện vào xe máy mang biển kiểm soát 48 AG 04074 do em PTX.
Sinh năm 2008, học sinh trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Chở theo em HDK sinh năm 2006 học cùng trường, lưu thông theo hướng ngược lại.
Cả hai học sinh ngã xuống đường chấn thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng, em PTX đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Em HDK tử vong tại bệnh viện.
Bà Trần Thị Hiền, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh cho biết.
Cả hai học sinh này rất ngoan hiền, dù còn nhỏ tuổi nhưng đã biết làm thiện nguyện.
Chị Lương Thị Hoài Thương, chủ nhiệm câu lạc bộ thiện nguyện Hoa Hướng Dương, huyện Cư Rút xác nhận.
Hai học sinh bị tai nạn đang trên đường đi đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Để tham gia nấu cơm từ thiện cho bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Chị Thương chia sẻ thêm, em PTX tham gia câu lạc bộ được gần một năm.
Còn em HDK mới tham gia với vai trò là cộng tác viên.
Phía câu lạc bộ đã đến nhà viếng, thăm hỏi động viên người nhà gia đình.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng bằng súng ở Bình Dương xảy ra những ngày gần đây.
Khiến cho dư luận quan tâm chú ý đặc biệt.
Theo luật sư nhận định, với số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên.
Các đối tượng trong vụ án này sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất.
Là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Sáng ngày 5 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang ráo riết.
Phối hợp truy bắt các đối tượng cướp tiệm vàng tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Trước đó vào khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3, bốn đối tượng gồm ba nam và một nữ đi trên hai xe máy.
Biển số tp hcm và Bình Phước đã xông vào tiệm vàng Bích Quý ở thị trấn Lai Uyên.
Chĩa súng đe dọa chủ tiệm vàng để đồng bọn dùng búa đập tủ kính, cướp đi một lượng vàng lớn rồi tẩu thoát.
Nhận định vụ việc, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho biết.
Hành vi của nhóm đối tượng này là rất côn đồ, manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Phạm tội có tổ chức, gây mất an ninh trật tự an toàn xã hội.
Nên cơ quan điều tra sẽ khẩn trương truy xét, làm rõ danh tính của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản sẽ bị xử lý hình sự theo điều 168 Bộ luật hình sự.
Với số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên thì các đối tượng trong vụ án này phải đối mặt với.
Khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Luật sư Cường nêu quan điểm, số tiền các đối tượng dùng vũ lực chiếm đoạt lớn.
Các đối tượng thực hiện hành vi rất manh động, liều lĩnh, phạm tội là có tổ chức.
Có tới 4 đối tượng thực hiện hành vi, trong đó có cả phụ nữ là điều khá bất ngờ và cho thấy ý thức coi thường pháp luật của các đối tượng.
Cũng theo luật sư Cường, ngoài việc phát hiện, xử lý các đối tượng cướp tài sản.
Cơ quan chức năng cũng cần tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật để nâng cao trình độ nhận thức, ý.
Thức chấp hành pháp luật của công dân, tăng cường các giải pháp có hiệu quả để giáo dục pháp luật, giáo dục đạo đức trong môi trường nhà trường.
Vừa qua, Công an tỉnh Sơn La cho biết, Công an thành phố Sơn La vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Trần Hùng Cường.
Trú tại tổ 12, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, về hành vi khống chế, cướp điện thoại nữ sinh ngay trong trường đại học.
Trước đó, Công an thành phố Sơn La nhận được trình báo của chị Đào Thị Hát, sinh viên trường Đại học Tây Bắc, trú tại thành phố Sơn La, về việc bị cướp tài sản.
Theo chị Hát, vào khoảng 20 h ngày 1 tháng 3, chị đang đi bộ tại khu vực khuôn viên trường Đại học Tây Bắc.
Thì bị một đối tượng nam đeo khẩu trang che kín mặt, sử dụng dao khống chế, tấn công và cướp một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone rồi bỏ chạy.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, xác định vụ việc có tinh chất nghiêm trọng, đối tượng gây án manh động.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sơn La đã phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung áp dụng các biện pháp điều tra, giả soát đối tượng, phương tiện và vật chứng vụ án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên là Trần Hùng Cường.
Và tiến hành triệu tập đến trụ sở cơ quan công an, sau đó tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây khi đang lưu thông trên đường, một tài xế lái xe ba gác ở Sóc Trăng đã bất ngờ lao thẳng vào nhà chờ xe buýt.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho tài xế này bị chấn thương nặng, được người dân đưa vào trung tâm y tế cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Khoảng 10 giờ 40 ngày 4 tháng 3, chiếc xe ba gác chở gạch lưu thông hướng từ thị trấn Kế Sách, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng ra quốc lộ 1.
Khi vừa đi qua cổng trung tâm y tế huyện Kế Sách, bất ngờ lao thẳng vào nhà chờ xe buýt. Xe ba gác tông đổ một xe máy đang đậu và làm gãy ghế ngồi của nhà chờ, sau đó đâm thẳng vào tường rào và lật nghiêng.
Rất may lúc đó nhà chờ xe buýt không có người.
Tài xế xe ba gác bị chấn thương nặng, được người dân đưa đi vào trung tâm y tế cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo một người chạy xe ôm đứng gần hiện trường, có thể tài xế xe ba gác chạy nhanh trong khi đoạn đường trên có chỗ không bằng phẳng nên bị lạc tay lái.
Một người phụ nữ bán nước giải khát kế bên nhà chờ xe buýt cho biết, thường ngày có nhiều người ngồi chờ xe buýt, rất may hôm nay không có ai đợi xe, nếu không hậu quả còn nặng nề hơn.
Liên quan đến vụ rơi tua bin vỏ động cơ và cánh quạt tại nhà máy điện gió Hòa Bình 5, mới đây Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết sự cố trên đã gây thiệt hại ước tính khoảng 200 tỷ đồng.
Tại buổi gặp mặt cà phê với doanh nghiệp sáng ngày 4 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu đã chia sẻ khó khăn đối với công ty cổ phần năng lượng Hacom Bạc Liêu về sự cố rơi tua bin vỏ động cơ và cánh quạt tại nhà máy điện gió Hòa Bình 5 xảy ra vào ngày 1 tháng 3.
Ông Thiều thông tin, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hòa Bình, nơi có nhà máy điện gió Hòa Bình 5 cho biết, sau khi xảy ra sự cố, nhà đầu tư đã cho tạm dừng vận hành các trụ tua bin gió để kiểm tra.
Dự kiến hôm nay, nhà máy hoạt động lại.
Theo vị lãnh đạo huyện, đến nay vẫn chưa xác định được nguyên nhân xảy ra sự cố.
Trước đó, ông Trần Viết Dự, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Năng lượng Hacom Bạc Liêu, có báo cáo cho biết, khoảng 17 giờ ngày 1 tháng 3, trụ tua bin gió WT08 của nhà máy điện gió Hòa Bình 5 giai đoạn 1 nằm tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, bị rơi vào động cơ và cánh quạt.
Các ngành chức năng xác định, thực tế tại hiện trường, sự cố không gây thiệt hại về người.
Công ty phối hợp với địa phương khẩn trương khắc phục sự cố, lập đoàn làm rõ nguyên nhân. Tối ngày 4 tháng 3 vừa qua, Công an.

Chị dâu là bà Vũ Thị Thu Phương, 54 tuổi, lời qua tiếng lại dẫn tới xô xát.
Trong lúc cãi nhau, Bình cầm dao chạy sang tấn công bà Phương và cháu Nguyễn Thục Vi, sinh năm 2005, con gái bà Phương, khiến cả hai gục ngã tại chỗ.
Không dừng lại ở đó, Bình tiếp tục cầm dao chạy vào dãy cách nhà 5 km để tìm ông Hiến.
Vừa thấy anh trai, Bình cầm dao tấn công ông Hiến.
Gây án xong, Bình đã ra công an đầu thú.
Riêng ba người trong gia đình ông Hiến bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Ngày 4 tháng 3 vừa.
Qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đỗ Quang Vinh, sinh năm 1986, chủ khách sạn Palermo ở thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, mức án 8 năm 6 tháng tù và Đỗ Thị Huyền, sinh năm 1989, nhân viên lễ tân 7 năm tù, cùng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy. Theo đó, hai cựu cán bộ công an này rủ nhau đi chơi, mang theo ma túy và tổ chức cho người khác sử dụng. Cùng vụ, hội đồng xét xử đánh giá hành vi của các bị cáo gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt, hai bị cáo công tác trong ngành công an nhưng vi phạm pháp luật.
Do đó, cần xử phạt bằng bản án nghiêm khắc.
Cùng vụ án, tòa tuyên phạt Đỗ Trung Hưng, sinh năm 1991, nguyên cán bộ công an 7 năm tù.
Lê Anh Tuấn sinh năm 1985, nguyên cán bộ công an 6 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Có 8 bị cáo khác bị tuyên phạt mức án từ 24 tháng đến 8 năm tù.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Và tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Mới đây, một công ty sản xuất đồ gỗ rộng 4.000 m2 ở thành phố Tân Uyên bốc cháy dữ dội.
Khiến cho gần 500 m hai nhà xưởng cùng nhiều vật dụng bị thiêu rụi.
Được biết, vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên HFF Việt Nam.
Có vốn Trung Quốc chuyên sản xuất đồ gỗ ở phường Tân Hiệp, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 16 h ngày bốn tháng 3.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà xưởng của công ty có diện tích rộng khoảng 4 m hai.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương.
Điều động 7 xe chữa cháy, 42 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai công tác dập lửa.
Do đám cháy bùng phát dữ dội tại khu vực phun keo, chất cháy chủ yếu là keo mút.
nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau gần một giờ nỗ lực, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Diện tích đám cháy khoảng 450 m hai.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 5 tháng 3, thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký quyết định truy tặng bằng khen cho ông Lăng Việt Phương.
Sinh năm 1968, là nhân viên bảo vệ đã anh dũng trong nỗ lực cứu người tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Trước đó vào lúc 7 h 30 phút ngày 2 tháng 3, ca trực tại khoa tâm thần kinh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Thông báo có một bệnh nhân tên PVM không có mặt tại khoa và đã báo kíp trực bảo vệ của bệnh viện đi tìm.
Thời điểm này, ông Lăng Việt Phương đang trong ca trực, phát hiện bệnh nhân ra ngoài ban công tầng 7.
Có dấu hiệu bất ổn nên đã cố gắng tiếp cận đưa bệnh nhân vào vị trí an toàn.
Tuy nhiên, do vị trí treo leo, nhân viên bảo vệ đã không may ngã tử vong.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, ông Hoàng Việt Phương nhận công việc bảo vệ tại đơn vị được khoảng một năm nay.
Sau sự việc, lãnh đạo tỉnh, Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đã đến thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ông Phương.
Mới đây, một bé trai sinh năm 2011, quê ở tỉnh Vĩnh Long, đã bất ngờ đi xe đạp lạc đường lên Cần Thơ.
Rất may, cháu bé này sau đó đã được lực lượng cảnh sát giao thông thành phố kịp thời giúp đỡ và đưa trở về nhà an toàn.
Trước đó lúc 21 h 10 phút ngày bốn tháng 3, tổ tuần tra quốc lộ 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Cần Thơ.
Đang làm nhiệm vụ thì phát hiện một bé trai đi xe đạp bị lạc đường hướng từ tỉnh Vĩnh Long qua thành phố Cần Thơ.
Thấy cháu bé ngơ ngác trên đường, tổ tuần tra lại hỏi thăm thì được biết cháu tên Trần Hữu Nhân.
Sinh năm 2011, ngụ tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, đi lạc đến tận thành phố Cần Thơ và không nhớ đường về. Xác minh nhanh, cháu Nhân là con trai của anh Trần Văn Hậu, sinh năm 1981, và chị Nguyễn Thị Hồng Hiếu, sinh năm 1991, cùng ngụ tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi pha mì cho cháu Nhân ăn xong, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Cần Thơ.
Liên hệ với công an phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, phối hợp đưa cháu bé về bàn giao cho gia đình an toàn.
Cuối chương trình sẽ là một số thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 3, người dân Hà Nội thức dậy trong không khí mù mịt, tầm nhìn xa hạn chế.
Ảnh hưởng không nhỏ đến quá trình tham gia giao thông.
Theo số liệu ghi nhận vào một số thời điểm sáng, không khí ở thủ đô đứng đầu thế giới về ô nhiễm không khí.
Qua hệ thống quan trắc không khí IQAir, vào thời điểm 8 giờ sáng ngày năm tháng 3.
Chỉ số chất lượng không khí AQI của thành phố Hà Nội đáng báo động.
Chất gây ô nhiễm chính là bụi mịn PM 2.5.
Đáng chú ý là chỉ số chất lượng không khí AQI của thành phố rơi vào mức ô nhiễm thứ nhất.
Đứng đầu trong số các thành phố có chỉ số AQI cao nhất.
Tới thời điểm 9 giờ.
Ô nhiễm không khí ở một số nơi trên địa bàn Hà Nội vẫn ở ngưỡng cảnh báo tím.
với chỉ số AQI lên tới 229.
Số liệu quan trắc ô nhiễm không khí của PAM Air cũng cho thấy.
Vào thời điểm 9 giờ, nhiều khu vực ở Hà Nội ô nhiễm ở ngưỡng cảnh báo tím.
Đơn cử như tại khu vực Chùa Láng, chỉ số AQI lên tới 257.
Tại Đội Cấn 255, Nguyễn Chế Nghĩa 238, Thành Công 200.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường cảnh báo.
Trong sáng và đêm ngày 5 tháng 3, hiện tượng sương mù sẽ tiếp tục xảy ra nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Cấp độ rủi ro thiên tai do sương mù trên đường cao tốc, khu vực sân bay và đường đèo núi là cấp 1.
Bầu không khí chìm trong sương mù, tầm nhìn giảm đáng kể.
Gây không ít khó khăn cho việc lưu thông, nhất là đường cao tốc, vành đai trên cao.
Với tình hình thời tiết này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khuyến cáo.
Người dân khi tham gia giao thông không vượt ngầm tràn, tránh những đoạn đường sạt lở.
Người tham gia giao thông cần duy trì khoảng cách an toàn, tránh xe trọng tải lớn.
Bật đèn và đi số thấp, đều ga, tắt hết phụ tải, bình tĩnh xử lý khi có sự cố.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 6 giờ 30 ngày 4 tháng 3, nam tài xế hơn 30 tuổi, lái xe khách 16 chỗ.
Chạy trên đường Trường Trinh hướng ngã tư An Sương đi sân bay Tân Sơn Nhất.
Khi đến gần mũi tàu Cộng Hòa, quận Tân Phú, phương tiện này va chạm với hai xe máy chạy cùng chiều.
Sau cú va chạm, ô tô này kéo theo hai xe máy lao lên vỉa hè tông vào gốc cây mới dừng lại.
Ít nhất hai nạn nhân bị thương, được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đội cảnh sát giao thông An Sương đã đến khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào giờ cao điểm khiến giao thông trên đường Trường Chinh hướng vào sân bay Tân Sơn Nhất ùn tắc 2 km.
Vào khoảng 6 giờ ngày 4 tháng 3, trong lúc dọn hàng ra bán, người dân trong hẻm 9 nối từ đường Nguyễn Thông vào chợ phường 3.
Thành phố Tân An, Long An, tá hỏa phát hiện một người đàn ông tử vong trong tư thế lơ lửng tại bãi đất trống.
Khu vực này thường ngày vẫn được tiểu thương buôn bán, người dân đã trình báo vụ việc tới cơ quan công an.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường 3.
Công an thành phố Tân An có mặt để bảo vệ hiện trường, xác minh thông tin ban đầu.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định trên 60 tuổi, không có giấy tờ tùy thân.
Bên cạnh nạn nhân còn có một chiếc xe đạp.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường để phục vụ công tác khám nghiệm và tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Mới đây, đội trưởng đội quản lý thị trường số 9 đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 8 triệu đồng.
Về hành vi kinh doanh sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc và buộc ông Dương Mạnh Cường.
Tiêu hủy toàn bộ 125 kg sản phẩm thịt lợn xô không rõ nguồn gốc tại bãi rác thành phố Hà Giang.
Trước đó, theo nguồn tin báo, đội quản lý thị trường số 9 đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hà Giang.
Tiến hành kiểm tra, khám phương tiện xe ô tô mang nhãn hiệu Hyundai County, biển kiểm soát 23F 001XX.
Tại km 7 900 quốc lộ 4C Hà Giang Mèo Vạc thuộc thôn Hòa Bắc.
Xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Lái xe ô tô là ông Dương Mạnh Cường, sinh năm 1995, địa chỉ tổ 3, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Qua kết quả khám, phát hiện trên phương tiện có vận chuyển sản phẩm động vật thịt lợn xô.
Có trọng lượng là 125 kg, không có dấu kiểm soát giết mổ, được chứa đựng trong hai thùng xốp.
Trên vỏ thùng xốp không có nhãn và chữ viết, số lượng hàng hóa có trị giá 9.062.500 đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Dương Mạnh Cường không xuất trình được giấy tờ có liên quan hàng hóa.
Và hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp, nguồn gốc của hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 9 đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi kinh doanh sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc và buộc ông Dương Mạnh Cường tiêu hủy toàn bộ số hàng trên.
Ngày 4 tháng 3, ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Thành phố đã tìm được đơn vị kiểm định thiết bị đo ồn, khí thải cho 9 trung tâm đăng kiểm.
Các trung tâm này sẽ được kiểm định thiết bị ngay tại thành phố Hồ Chí Minh, không phải vận chuyển ra Hà Nội như dự kiến trước đây.
Theo ông An, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng đã giới thiệu cho thành phố Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 3.
Qua test 3, hỗ trợ kiểm định các thiết bị cho 9 trung tâm đăng kiểm.
Trước đây, tp hcm gửi văn bản yêu cầu kiểm định qua test 3 chưa đủ chức năng.
Trong lúc kiến nghị Bộ Khoa học và Công nghệ tìm giải pháp, qua test 3 đã đủ chức năng và nhận kiểm định.
Các trung tâm đăng kiểm sắp tới sẽ liên hệ qua Tết 3 kiểm định thiết bị.
Quatest Bar có trụ sở trên đường Pasteur, quận 1.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, trong tháng 3, thành phố dự kiến có 42.000 xe tới hạn kiểm định.
Trong khi đó, năng lực kiểm định của thành phố là 60.000 xe nên người dân thoải mái đi hoàn thành thủ tục này, không xảy ra ùn ứ.
Những ngày qua, mạng xã hội bất ngờ phát sốt với câu chuyện bố tặng con trai xe Rolls Royce trong lễ tốt nghiệp cấp 3 ở Phú Thọ.
Lên tiếng về thông tin gây xôn xao này, ông NGH, chủ nhân của chiếc xe đã có những phản hồi chính thức.
Sáng ngày 4 tháng 3, ông NGH, 51 tuổi, chủ một doanh nghiệp xây dựng ở tỉnh Phú Thọ, khẳng định mình chính là nhân vật người bố.
Trong câu chuyện tặng xe Rolls Royce cho con trai nhân ngày tốt nghiệp trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, Phú Thọ.
Ông Hát khẳng định câu chuyện đó hoàn toàn là bịa đặt và cho biết chiếc xe ô tô đó là của bản thân. Cháu bé trong ảnh là cháu trai của ông.
Theo ông Hát, cháu trai gắn bó với gia đình ông từ nhỏ.
Ông Hát cho biết, ngày 3 tháng 3 là ngày lớp cháu trai chụp ảnh kỷ yếu trước khi bước vào giai đoạn ôn thi tốt nghiệp phổ thông.
Nên cháu có nhắn với ông qua trường chụp vài bức ảnh kỷ yếu.
Ông Hát cũng khẳng định mình không sử dụng mạng xã hội.
Khi câu chuyện và hình ảnh được đưa ra một số diễn đàn, cháu trai của ông Hát đã gặp vấn đề về tâm lý.
Khi quá nhiều người nhắn, gọi điện hỏi chuyện được tặng xe ô tô Rolls Royce.
Thậm chí, trên mạng còn xuất hiện nhiều bình luận kiểu.
Bạn trai sinh ra đã ở vạch đích, chia sẻ câu chuyện không đúng về gia đình đại gia Phú Thọ.
Hứa tặng con xe Rolls Royce nếu đỗ tốt nghiệp cấp 3, càng gây áp lực cho cháu trai ông Hát.
Hiện ông Hát đang yêu cầu luật sư có ý kiến với cơ quan chức năng ở Phú Thọ.
Để xử lý những người đưa thông tin sai sự thật lên mạng.
Xin được chuyển sang một số các tin tức xã hội đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, mới đây, nền tảng Webflix đã phân tích các chỉ số như vé máy bay, vé điểm tham quan.
Tour du lịch, phí giao thông công cộng, bữa ăn, chỗ ở để chọn ra 15 điểm có mức chi phí du lịch.
Phải chăng nhất với du khách quốc tế trong năm 2024.
Trong đó, Hà Nội đứng thứ hai trong danh sách này, chỉ sau New Delhi, Ấn Độ.
Hà Nội, thủ đô của Việt Nam đứng thứ hai trong danh sách 15 điểm đến du lịch.
Có giá cả phải chăng nhất cho năm 2024.
Trang web Free viết, nếu bạn mơ ước được ngắm nhìn thành phố nhộn nhịp.
Và gần đó là các bãi biển tuyệt đẹp. Hãy đến Hà Nội của Việt Nam chứ đừng tìm đâu xa.
Nơi này là một trong những điểm đến nghỉ dưỡng tiết kiệm nhất.
Theo nền tảng này, Hà Nội cung cấp đầy đủ các dịch vụ cho khách du lịch với mức giá phải chăng.
Từ phương tiện giao thông công cộng, nơi lưu trú tự phục vụ, cho đến các hàng ăn bình dân.
Trải nghiệm ăn tối tại Hà Nội giống như người dân địa phương.
Chỉ tiêu tốn của du khách khoảng 2,17 đô la Mỹ, với giá trung bình của một đồ uống chỉ khoảng 1 đô la Mỹ.
Các điểm tham quan, tour du lịch quanh Hà Nội cũng có nhiều lựa chọn với mức giá dễ chịu.
Trung bình dưới 60 đô la Mỹ, theo khảo sát của Webfreak.
Du khách quốc tế có thể trải nghiệm một chuyến khám phá ẩm thực đường phố.
Hoặc một lớp học nấu ăn tại Hà Nội, hoặc tham quan một số điểm đến lân cận.
Như khu du lịch Hang Múa Ninh Bình hay về vùng nông thôn ở Mai Châu, Hòa Bình.
Ngoài Hà Nội, khu vực Đông Nam Á còn có hai điểm đến góp mặt trong danh sách 15 điểm đến du lịch.
Có giá cả phải chăng nhất cho năm 2024 là Bali, Indonesia và Bangkok, Thái Lan.
lần lượt ở vị trí thứ 6 và thứ bảy.
Webfleet cũng đã phân tích những điểm đến đắt đỏ nhất thế giới trong năm 2024.
Đứng đầu là Florence, Italy.
Với cơ sở lưu trú ở Florence có giá trung bình 315 đô la Mỹ một đêm.
Với các chi phí tham quan, ăn uống cũng cao hơn nhiều các điểm đến khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.